Sau hai lần hoãn phiên tòa, sáng nay ngày 9 tháng 8, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử trùm buôn lậu Nguyễn Thị Kim Hạnh, tức Mười Tường, sinh năm 1969, trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang, cùng 24 đồng phạm trong vụ buôn lậu gần 51 kg vàng và vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Theo cáo trạng, trong vụ án này, bị cáo Hạnh được xác định là đối tượng cầm đầu đã thuê và điều hành toàn bộ đường dây hoạt động vận chuyển đô la Mỹ sang Campuchia và nhận gần 51 kg vàng trị giá gần 72 tỷ đồng chuyển về Việt Nam.
Quá trình điều tra xác định Trần Thị Thảo Trang, Nguyễn Thị Tuyết Vân, Nguyễn Ngọc Đại Nghĩa, Trương Văn Liêm, Trương Thái Nguyên là các chủ tiệm vàng và Dương Công Cường có thỏa thuận chuyển tiền đô la Mỹ từ Việt Nam sang Campuchia.
Và mua vàng chuyển về Việt Nam.
Các đối tượng bên Campuchia thuê Hạnh vận chuyển tiền đô la Mỹ vàng giao cho Vân, Nghĩa, Cường và Nguyên để Nguyên giao lại cho Trang với tiền công vận chuyển mỗi 100.000 đô la Mỹ là 70 đô la Mỹ, mỗi kg vàng là 15 đô la Mỹ.
Trong quá trình vận chuyển gần 51 kg vàng từ Campuchia về Việt Nam, các đối tượng có liên quan đã bị lực lượng công an tỉnh An Giang bắt quả tang. Phiên tòa dự kiến sẽ kết thúc vào ngày.